Khi đi xét nghiệm tại bệnh viện Medlatec. Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết là sáng ngày 1 tháng 10, số ca phân bố tại quận huyện Nam Từ Liêm là 3 ca, Ba Đình 1 ca, Tây Hồ 1 ca. Như vậy là chỉ trong

tuy nhiên lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm soát dịch covid mười chín đã chặn lại
do những người này thuộc đối tượng không được phép di chuyển khỏi địa phương
đến hai mươi hai giờ hàng nghìn người vẫn xếp hàng dài quốc lộ một tề liệt
Chuyển trên quốc lộ về quê. Tuy nhiên, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm soát dịch COVID-19 đã chặn lại do những người này thuộc đối tượng không được phép di chuyển khỏi địa phương. Đến 22 giờ, hàng nghìn người vẫn xếp hàng dài quốc lộ 1 tê liệt. Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Tin từ Đồng Nai, công an tỉnh này cho biết vừa triệt phá chuyên án.
Ma túy bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ hơn 50 kg ma túy đá.
Đây là vụ bắt giữ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn đi qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Đã bắt giữ 8 đối tượng lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển số ma túy trên.
Cơ quan công an thu giữ hơn 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn, một quả lựu đạn.
Cùng nhiều tăng vật liên quan. Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào tiêu thụ.
Tại Việt Nam, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn rất tinh vi, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ án.
Một thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 20 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên tổng mức án.
Tù về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào khuya ngày 12 tháng 9 năm 2020, Đặng Phạm Hoàng Phi cùng với nhóm bạn sử dụng.
Xe mô tô đi dạo ở quận Sơn Trà thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Ngô Trần Đức Hậu cùng 9 thanh niên khác.
Nhóm thanh niên của Hậu đã đuổi theo khiêu khích khiến nhóm của Phi dùng gạch đá tấn công ném về phía Hậu.
Hậu quả khiến Ngô Trần Đức Hậu bị thương tích 20%, các thanh niên khác bị thương nhẹ.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Là anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Bạch Khắc Tinh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Viên, xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Có sẹo thẳng 0,6 cm, cách 2 cm, ngay mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.